Đặt hàng nhưng đến khi nhận hàng lại liên tục thay đổi địa điểm nhận.
Sau đó giàn cảnh cướp giật số hàng đã đặt.
Đây là thủ đoạn của nhóm đối tượng có độ tuổi từ 15 cho tới 17.
Ở thành phố Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Chỉ một cú nhấp chuột, Lương Bảo Phúc và nhóm bạn này đặt thành công 15 bao thuốc lá qua mạng xã hội.
Trị giá 3 triệu đồng.
Ngày 4 tháng 11, sau khi nhân viên giao hàng liên hệ với Phúc để giao hàng.
thì Phúc và nhóm bạn đã lên kế hoạch báo thay đổi nhiều địa điểm nhận khác nhau.
Cuối cùng nhóm này lựa chọn đoạn đường vắng thuộc địa phận tổ 8A.
Phường Phùng Trí Kiên, thành phố Bắc Cạn để nhận hàng.
Phân công một xe chở Lương Bảo Phúc cướp hàng.
Ba xe còn lại sẽ có nhiệm vụ cản trở, không cho shipper đuổi theo.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Đến 17 giờ cùng ngày, chỉ sau 2 tiếng đồng hồ.
Lương Bảo Phúc và nhóm bạn đã bị bắt giữ cùng tăng vật.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Mai Văn Thuyết, 23 tuổi.
trú tại tỉnh Thanh Hóa để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu làm rõ từ tháng 7 năm 2020 cho đến khi bị bắt, Thuyết.
Đã giả là cán bộ Cục Quản lý Thị trường rồi gọi điện đe dọa trên 50 doanh nghiệp.
Sau đó đã có 10 người chuyển vào tài khoản của Thuyết với tổng số tiền trên 30 triệu đồng.
Ngoài ra, Thuyết còn giả danh mình là cán bộ của Cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm.
Cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy rồi điện thoại đến nhiều đơn vị.
Giao bán một số sách hướng dẫn về công tác phòng cháy chữa cháy.
vệ sinh an toàn thực phẩm với giá cao gấp nhiều lần nhằm trục lợi bất chính.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Đặng Xuân Kỳ.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng đã thực hiện 6 vụ lấy trộm 20 bánh xe ô tô các loại.
trị giá khoảng 200 triệu đồng trên địa bàn thành phố Vinh và thị xã Cửa Lò.
Khám xét chỗ ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 6 bánh xe ô tô các loại.
Được Kỳ giấu trong ngôi nhà hoang của gia đình.

Tội, Kỳ sử dụng chính xe ô tô nhãn hiệu Xpander của mình là phương tiện phạm tội.
Để gây án, Kỳ sử dụng kích thủy lực, tuyếp sắt, đầu vặn để tháo bánh ô tô.
Trung bình tháo trộm từ 1 cho đến 4 bánh xe ô tô rồi lên mạng tìm cách tiêu thụ.
Tại các tỉnh thành phố ở khu vực phía Bắc và phía Nam.
Đến thời điểm bị bắt, Kỳ đã tiêu thụ được 14 bánh xe ô tô.
Thông tin về áp thấp nhiệt đới.
Áp thấp nhiệt đới đang di chuyển với tốc độ nhanh từ 20.
Cho tới 25 km vào Biển Đông.
Mạnh lên thành bão và sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ.
Giật cấp 11 hướng vào Nam Trung Bộ.
Lúc 1 giờ ngày 8 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 12,6 độ Vĩ Bắc, 122,1 độ Kinh Đông.
Trên khu vực miền trung Philippines.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới đi vào Biển Đông.
Và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 1 giờ ngày mười tháng mười một.
Vị trí tâm bão cách bờ biển các tỉnh từ Phú Yên đến Ninh Thuận.
Khoảng 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km.
Giờ, giật cấp 11.
Trong ngày và đêm nay, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Khu vực Nam Biển Đông, vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển phía nam của Bắc Biển Đông.
Vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.